Ban Thường vụ huyện ủy Đông Giang, Nam Giang và Tây Giang tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội nghị giao ban ba huyện Tây Bắc Quảng Nam lần thứ ba năm 2019.
Đây là khu vực có vị trí chiến lược về an ninh quốc phòng và đối ngoại, có đường biên giới với nước bạn Lào, có tiềm năng lớn về phát triển kinh tế với diện tích chiếm 1/3 diện tích toàn tỉnh.
Tại hội nghị, ngoài việc đánh giá tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, công tác xây dựng Đảng trong thời gian qua, định hướng phát triển trong những năm tới.
Lãnh đạo ba huyện miền núi cao, Đông Giang, Tây Giang và Nam Giang đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cần đầu tư, nâng cấp và mở rộng các tuyến giao thông kết nối đồng bằng lên miền núi để bảo đảm việc vận chuyển hàng hóa, thu hút khách du lịch.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu của ba huyện thống nhất phân công nhiệm vụ cho từng địa phương.
Theo đó, huyện Nam Giang chịu trách nhiệm hoàn thành đề án liên kết phát triển rừng gỗ lớn vùng Tây Bắc.
Huyện Đông Giang chịu trách nhiệm dự thảo hoàn thành đề án phát triển du lịch vùng Tây Bắc.
Và huyện Tây Giang chịu trách nhiệm xây dựng hoàn thành đề án liên kết phát triển dược liệu vùng Tây Bắc Quảng Nam.